Với mục đích chiếm đoạt tài sản của doanh nghiệp, một nhóm gồm 5 đối tượng ở huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã gây áp lực yêu cầu các doanh nghiệp phải ký hợp đồng thuê bọn chúng làm bảo vệ.
Và ép các doanh nghiệp đưa tiền để cho máy móc vào hoạt động.
Hành vi của nhóm đối tượng này vừa bị công an huyện Việt Yên đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2020 nhận thấy một số doanh nghiệp lớn trên địa bàn.
Tiến hành thi công mở rộng nhà xưởng tại khu công nghiệp Quang Châu nên đã đến gặp nhà thầu.
Yêu cầu phải thuê chúng làm bảo vệ, nếu không sẽ gặp rắc rối.
Trước áp lực đó, đã có 23 nhà thầu buộc phải đồng ý ký hợp đồng với mức từ 5 đến 8 triệu đồng một tháng.
Với thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.